Tục với những thông tin khác, chỉ vì mâu thuẫn trong quá trình làm ăn chung, một đối tượng đã ngang nhiên dùng máy múc để phá sập hai căn nhà. Công an huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước đang tạm giữ Phạm Ngọc Hải.
Chú xã Thuận Phú, huyện Đồng Phú để điều tra làm rõ về hành vi hủy hoại tài sản của người khác.
Trước đó vào khoảng 21 h 30 phút tối ngày 25 tháng 12, Phạm Ngọc Hải điều khiển máy múc biển số 93 LA 29.
Đến một căn nhà ở ấp Thuận Phú 3, xã Thuận Phú, phá căn nhà cấp 4 có diện tích gần 80 m hai.
Sau đó đối tượng tiếp tục cuốc phá căn nhà khoảng 100 m hai.
Vụ việc đã làm hai căn nhà bị phá sập.
Gần như hoàn toàn, một xe ô tô 7 chỗ bị hư hại và nhiều tài sản bị phá nát.
Một số trụ điện, dây điện xung quanh hiện trường bị phá hư hại gây ra tình trạng mất điện một số khu vực.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, công an xã Thuận Phú phối hợp với công an huyện Đồng Phú.
Đã bắt giữ đối tượng Hải để điều tra làm rõ.
Đối tượng Lê Phước Toàn, chú tại xã Long Giang, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Đã dùng hung khí không chế cướp chiếc điện thoại iPhone.
Vào sáng ngày 29 tháng 12, Công an phường Mỹ Xuyên, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Cho biết lực lượng công an đã xác định và mời đối tượng Toàn về trụ sở để điều tra xác minh làm rõ.
Tại công an phường, bước đầu Toàn khai nhận vào khoảng 19 h ngày 28 tháng 12.
Toàn liên hệ và hẹn nạn nhân đến nhà nghỉ thuộc khóm Đông An 4, phường Mỹ Xuyên, thành phố để mua bán dâm.
Sau khi mua dâm xong, Toàn đã dùng hung khí khống chế và gây thương tích cho nạn nhân.
Để cướp chiếc điện thoại iPhone 14 Pro Max rồi tẩu thoát.
Còn nạn nhân được nhân viên nhà nghỉ đưa đến bệnh viện cấp cứu kịp thời.
Sau khi cướp được chiếc điện thoại, Toàn đã về chỗ làm thuê để lẩn trốn.
Và đến khoảng 21 h 30 phút cùng ngày thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Liên quan đến vụ việc đối tượng dùng súng khống chế người dân và nhân viên phòng giao dịch ngân hàng Agribank.
Ở xã Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai, cướp đi số tiền hơn 20 triệu đồng rồi tẩu thoát.
Sau hơn 4 giờ tích cực điều tra truy xét nhanh, lực lượng công an tỉnh Đồng Nai.
Đã bắt giữ đối tượng Từ Thanh Tùng.
Tuổi, chú thành phố Biên Hòa là thủ phạm gây ra vụ cướp nói trên.
Vào khoảng 14 h 30 phút ngày 28 tháng 12, đối tượng Từ Thanh Tùng mặc đồ đen, đội mũ và đeo khẩu trang.
Vào phòng giao dịch ngân hàng Agribank tại ấp 2, xã Thanh Phú, huyện Vĩnh Cửu, Đồng Nai.
Dùng súng khống chế một người đến đây gửi tiền và cướp số tiền 20 triệu đồng, sau đó thoát khỏi hiện trường.

Các ngân hàng cần chủ động phối hợp với lực lượng chức năng, tăng cường công tác tuyên truyền, phổ biến các phương thức, thủ đoạn gây án của các đối tượng để nâng cao ý thức của giao dịch viên và lực lượng bảo vệ, tăng cường các biện pháp kiểm tra, kiểm soát khách hàng đến giao dịch.
Tuyệt đối không để người đội nón, mũ, trùm kín đầu và mặt vào ngân hàng, góp phần phòng ngừa, ngăn chặn tội phạm thực hiện hành vi phạm tội.
Bán trái phép chất ma túy, cung cấp địa điểm, dụng cụ cho khách đến thuê phòng hát để sử dụng ma túy.
Đối tượng Nguyễn Hải Dương, trú tại xã Thái Dương, huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương, là quản lý quán karaoke trên địa bàn huyện Bình Giang, đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Trước đó vào tối ngày 26 tháng 12, tại quán karaoke Jean Club ở thôn Phủ, xã Thái Học, huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương, Công an huyện Bình Giang đã kiểm tra phát hiện Dương là quản lý quán karaoke bán trái phép chất ma túy.
Cung cấp địa điểm công cụ cho 5 người gồm khách và nhân viên phục vụ thuê phòng sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ các dụng cụ dùng để sử dụng ma túy. Kết quả xét nghiệm nhanh, 5 người dương tính với ma túy ketamin.
Thưa quý vị, vào đêm ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Bắc Ninh phối hợp với các lực lượng chức năng và Công an huyện Gia Lâm.
Biên, thành phố Hà Nội, khẩn trương dập tắt đám cháy tại cửa hàng giày dép Thu Chip tại dãy Nhà Trắng, dốc Ba Gia, Ninh Hiệp, phường Đình Bảng, thành phố Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Đám cháy xảy ra vào khoảng 21 giờ xuất phát từ tầng 1 của một kiosk giày dép, sau đó cháy lan lên tầng 2.
Ngay sau khi nhận được thông tin về vụ việc, lực lượng chức năng đã điều hai xe chữa cháy, hàng chục chiến sĩ phối hợp với lực lượng công an thành phố Từ Sơn.
Phường Đình Bảng và công an huyện Gia Lâm, quận Long Biên, Hà Nội đến hiện trường khẩn trương chữa cháy chống cháy lan.
Sau hơn một giờ tập trung chữa cháy, đến 22 giờ cùng ngày, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Hiện các lực lượng chức năng đang bảo vệ, khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy.